Chào quý vị và các bạn đang theo dõi.
Bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin hôm nay, thứ năm ngày 14 tháng 2 có những nội dung chính sau đây. Cùng cảm nhận ngày lễ tình yêu bình dị mà đầy ý nghĩa của đôi vợ chồng trẻ là những chiến sĩ Công an Nhân dân. Vụ xe ô tô chở khách đâm vào nhà dân tại Khánh Hòa, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình yêu cầu kiểm tra lái xe, xem xét kỹ nguyên nhân nổ lốp xe.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự cho lễ hội Xuân Yên Tử đã được lực lượng công an thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh giữ vững.
Số người thiệt mạng trong vụ vỡ đập chứa chất thải quặng sắt ở bang Minas Gerais, miền đông nam Brazil đã tăng lên con số 166 người.
Trong khi đó, 155 người khác vẫn đang mất tích.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị giao ban công tác Xuân Kỷ Hợi 2019, đánh giá việc thực hiện kết quả công tác tài chính, hậu cần kỹ thuật, an toàn giao thông, an ninh, an toàn tại các cơ sở giam giữ và công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong tháng 1 năm 2019 và triển khai các chương trình công tác trọng tâm tháng 2 năm 2019.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Trong tháng 1 và dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019, kết quả về công tác tài chính, hậu cần kỹ thuật, công tác bảo đảm an toàn giao thông, bảo đảm an ninh an toàn tại các cơ sở giam giữ và công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đã được triển khai một cách đồng bộ và hiệu quả, đáp ứng các yêu cầu thường xuyên ứng trực chiến đấu của lực lượng công an.
Tình hình an ninh trật tự được giữ vững, các hoạt động lễ hội, vui xuân đón Tết của nhân dân diễn ra trong không khí bình yên, phấn khởi.
Kết luận hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn biểu dương tinh thần của cán bộ chiến sĩ đã hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Trong đó, một số đơn vị như y tế, cơ yếu giao thông đã có những đóng góp thầm lặng vì sự bình yên của nhân dân trong dịp Tết Nguyên đán vừa qua.
Thời gian tới, công việc rất nặng nề. Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị các đơn vị phải chủ động tham mưu phối hợp, từng đơn vị tập trung hoàn thành các chương trình công tác trong quý 1 năm 2019.
Thứ trưởng cũng yêu cầu cần chú trọng công tác thanh tra kiểm tra, tăng cường công tác kiểm tra điều lệnh, siết chặt kỷ cương kỷ luật, chấn chỉnh tác phong, lề lối làm việc trong từng đơn vị.
Sau Tết, nhu cầu làm thẻ căn cước công dân, hộ chiếu phổ thông, giấy thông hành biên giới của người dân tăng đột biến. Để phục vụ tốt hơn, tại các đơn vị tiếp dân thuộc Công an tỉnh Quảng Bình đã nêu cao tinh thần, thái độ làm việc, khẩn trương tạo điều kiện thuận lợi để người dân đến làm thủ tục nhanh chóng, thuận tiện.
Ngày làm việc thứ ba sau kỳ nghỉ Tết, tại phòng quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Quảng Bình đã có hàng trăm người dân đến liên hệ để làm thủ tục cấp hộ chiếu phổ thông, giấy thông hành biên giới.
Mặc dù với số lượng người đông, nhưng những gì chúng tôi ghi nhận được là tinh thần và thái độ làm việc hết sức khẩn trương của cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ tiếp dân tại đây.